Ngay sau khi kết thúc hội nghị hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB Takehiko Nakao đã đồng chủ trì họp báo, thông báo kết quả của hội nghị.
Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng cho biết hội nghị GMS đã thành công tốt đẹp, đề ra những định hướng hợp tác trong trung hạn và khởi động tiến trình xây dựng tầm nhìn hợp tác dài hạn của GMS.
Hội nghị đã thông qua ba văn kiện quan trọng là tuyên bố chung của hội nghị, kế hoạch hành động Hà Nội giai đoạn 2018-2022 và khung đầu tư tiểu vùng hai nghìn.
Theo Thủ tướng, tuyên bố chung đã thể hiện cam kết chính trị và quyết tâm của các nước GMS nâng cao vai trò của cơ chế hợp tác này.
Kế hoạch hành động Hà Nội 2018-2022 là bản định hướng các lĩnh vực trọng tâm và biện pháp hợp tác trong 5 năm tới.
Bao gồm việc thúc đẩy mở rộng mạng lưới hành lang kinh tế hiện nay.
Khung đầu tư tiểu vùng 2022 là danh sách hơn 220 dự án hết sức cụ thể với quy mô khoảng 66 tỷ đô la.
Đáng chú ý, hội nghị cũng khởi động tiến trình xây dựng tầm nhìn dài hạn sau năm hai nghìn.
Trong bối cảnh các nước GMS hướng đến chương trình nghị sự phát triển bền vững 2030 của Liên Hợp Quốc.
Tình hình quốc tế và khu vực có nhiều thay đổi, hợp tác GMS cần xác định được tầm nhìn dài hơn.
Nhằm xây dựng một khu vực GMS hội nhập và thịnh vượng.
Đó cũng sẽ là một tầm nhìn bảo đảm sự phát triển bền vững, hài hòa, cân bằng ở khu vực.
Đồng thời thúc đẩy sự phát triển bao trùm, bảo đảm mọi người dân đều hưởng lợi.
Từ quá trình toàn cầu hóa và cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Chủ tịch ADB Takehiko Nakao cho biết, sau 25 năm, GMS đã tạo được những kết quả.
Thành công thể hiện qua các con số tăng trưởng, dự án, chương trình hợp tác trong khuôn khổ tiểu vùng.
Các đối tác đã tài trợ cho khu vực này 21 tỷ đô la, trong đó ADB đóng góp 8 tỷ đô la.
Ông Takehiko Nakao cũng cho biết tăng trưởng của khu vực dần phụ thuộc nhiều hơn vào tiêu dùng trong nước.
Do gia tăng tầng lớp trung lưu, chính sách vĩ mô tốt, cải cách cơ chế, cải thiện môi trường đầu tư.
Và các khung hợp tác như GMS.
ADB sẽ cung cấp khoảng 7 tỷ đô la cho các dự án hiện tại và tương lai trong 5 năm tới.